Suất bay tuyến Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh lên hai tuyến một ngày, giá vé máy bay của các hãng ngay lập tức tăng gấp nhiều lần so với trước đây. Giá vé máy bay của các hãng trong tháng 4 tăng cao hơn hẳn so với bình thường. Giá vé máy bay một chiều của Vietnam Airlines từ 2,7 đến 4,7 triệu đồng với hạng phổ thông và 6,7 triệu đồng đối với hạng thương gia. Bamboo Airways có giá từ 2,9 đến 3,2 triệu đồng. Vietjet Air bán vé một chiều đã có giá từ 2,9 triệu đồng trở lên. Tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, sức mua các loại TV giảm mạnh từ 40 đến 60% so với trước khi có dịch Covid-19.
Dù có cơ hội mua được TV giá rẻ, người tiêu dùng vẫn nên lựa chọn TV sản xuất.
Cách thời điểm mua từ 1 đến 2 năm để được đảm bảo công nghệ tốt nhất.
Mỗi nhà bán lẻ tiêu thụ khoảng 500 tv một tháng thì có mức tồn kho hợp lý là khoảng 1.000 chiếc tv.
Nhưng hiện nay, hầu hết nhà bán lẻ đều có mức tồn kho gấp từ 2 đến 3 lần tỷ lệ trên.
Để bán được hàng, các nhà bán lẻ buộc phải giảm giá từ 20 đến.
Tuy vậy, sức tiêu thụ mặt hàng này vẫn rất chậm.
Theo Hiệp hội Bất động sản Tp hcm, các thông tư nghị quyết liên quan đến hỗ trợ doanh nghiệp.
Chưa xác định bất động sản là lĩnh vực cũng chịu tác động tiêu cực từ đại dịch COVID-19.
Nên chưa được hưởng chính sách hỗ trợ tín dụng.
Hiệp hội Bất động sản tp hcm đề nghị Ngân hàng Nhà nước chỉ đạo các ngân hàng thương mại.
Xem xét cho các doanh nghiệp và người mua nhà được cơ cấu lại nợ.
Giảm khoảng 30 lãi vay trong thời hạn 12 tháng, giãn tiến độ trả lãi vay, trả nợ gốc.
Không chuyển nhóm nợ xấu hơn khi đáo hạn theo tinh thần thông tư 01 của Ngân hàng Nhà nước.
Mức lãi suất cao nhất tại các ngân hàng chủ yếu áp dụng với số tiền lớn và kỳ hạn dài.
Vietcombank là ngân hàng có mặt bằng lãi suất thấp nhất hệ thống.
Các ngân hàng quy mô nhỏ có lãi suất cao để hút vốn huy động.
SHB vẫn là ngân hàng dẫn đầu về lãi suất ở mức 9,2 một năm cho kỳ hạn 13 tháng.
Cách xa với vị trí thứ hai là Viet Capital Bank là 8,5.
Ngân hàng quốc doanh vẫn là nhóm có mặt bằng lãi suất thấp nhất hệ thống.
Lãi suất không kỳ hạn chỉ từ 0,1 đến 0,2%, trong khi các ngân hàng tư nhân giao động từ 0,3.
Chính phủ đang có những hành động quyết liệt để đẩy nhanh giải ngân đầu tư công trong các dự án hạ tầng.
Kéo theo nhu cầu lớn về vật liệu xây dựng khiến những mã cổ phiếu của các doanh nghiệp trong lĩnh vực này trở nên có tiềm năng.
Theo VN Direct, các dự án cao tốc hạ tầng sẽ đưa KSB.
Và DHA trở thành cái tên sáng giá trong ngành đá xây dựng.
PLC là công ty nhựa đường duy nhất niêm yết và hiện chiếm khoảng 30 thị phần nội địa.
Ngành thép cũng được hưởng lợi và Hòa Phát là cái tên đáng chú ý.
EVN đã chính thức triển khai giảm 10% giá điện, mức giảm nhiều nhất là 62.500 đồng một tháng.
Tuy nhiên, vẫn còn không ít ý kiến trái chiều về mức giảm, đối tượng giảm.
Rộng hơn là mục tiêu của chính phủ trong việc hỗ trợ người dân doanh nghiệp thông qua giá điện.
Theo các chuyên gia.
Với những doanh nghiệp có doanh thu không nên xem là đối tượng cần hỗ trợ cấp thiết.
Với hộ dân nghèo có thể cấp không một phần điện tiêu dùng.
Tức là tính toán để có chính sách hỗ trợ thực sự cho người nghèo trong lúc họ không có thu nhập.
Thay vì dàn trải chung một mức giá cho mọi đối tượng.
Đặc biệt, cần phải cân đối để không bị lỗ treo, gây áp lực tăng giá điện năm 2021.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 h 15 các ngày từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình Nhân dân.
Sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.